Phiên tòa sẽ có những diễn biến mới nào tiếp theo?
Chúng tôi sẽ liên tục cập nhật trong những video tiếp theo.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.